Từ nhiều năm nay, do không có nơi neo đậu tàu thuyền nên mỗi khi mưa bão và đánh bắt thủy hải sản từ biển về.
Rất đông tàu thuyền tại Nghệ An phải neo đậu tại cầu Diễn Kim, cây cầu đã xây dựng cách đây nhiều năm.
Tình trạng này khiến cho cầu Diễn Kim ngày càng hư hỏng nặng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại khu vực cầu Diễn Kim có hàng chục tàu thuyền công suất từ 400 đến 800 CV.
Đang tập trung neo đậu, giằng néo tàu thuyền với nhiều cầu thang, dây thừng buộc chặt vào thân cầu, khiến cầu bị hư hỏng nặng.
Các thanh lan can hai bên cầu đã gãy đổ, nứt nẻ, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Nhưng thực ra mà nói thì xã chưa có kinh phí mà làm, mà chúng tôi là phải đậu nhơ. Đây là của dân Kim. Bao nhiêu lần họ cũng cấm rồi, nhưng mà cũng không có.
Cách nào hơn được là cũng phải đậu sai pháp luật. Với lý do là không có nơi nào đậu được nữa cả. Cầu Diễn Kim được xây dựng từ năm.
1997. Năm 2016, cầu đã được sửa chữa, nâng cấp với kinh phí 1,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, việc nhiều năm nay có nhiều tàu đánh bắt xa bờ của xã Diễn Bích thường xuyên giằng néo, neo đậu tại đây đã khiến cầu ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Cầu Diễn Kim 200 m về phía nam để ngư dân có thể thuận tiện trong việc mua bán, tiếp tế nhiên liệu, vật liệu cho tàu thuyền, đồng thời tránh việc ngư dân chằng chéo neo đậu tàu dưới trụ cầu gây hư hỏng cầu Diễn Kim.